Công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện và thu giữ 50 thùng khẩu trang không rõ nguồn gốc.
Được vận chuyển từ thành phố Hà Nội vào Tây Nguyên để tiêu thụ.
Qua kiểm tra, công an thị xã Buôn Hồ đã phát hiện trên xe khách biển kiểm soát 47B.
chạy tuyến thành phố Hà Nội đi Đắk Lắc chở 50 thùng khẩu trang nhãn hiệu nước ngoài.
Với số lượng 125.000 chiếc.
Tại thời điểm kiểm tra, nhà xe không xuất trình được hóa đơn.
Chứng từ hợp pháp liên quan đến số khẩu trang nói trên.
Nên công an đã tạm giữ phương tiện cùng số khẩu trang không rõ nguồn gốc này.
Quản lý nhà xe cho biết đã nhận vận chuyển 50 thùng khẩu trang này từ bến xe Giáp Bát.
Thành phố Hà Nội về Đắk Nông sẽ có người đến nhận.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.